Thưa quý vị, sau gần 30 năm đổi mới kể từ Đại hội Đảng lần thứ 6, cho dù phải trải qua nhiều khó khăn thách thức.
Tuy nhiên, dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, đất nước ta đã có những bước phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Đời sống nhân dân được cải thiện đáng kể, nền kinh tế hội nhập sâu rộng với thế giới. Ôn lại một chặng đường lịch sử.
Một cột mốc đánh dấu sự đổi mới trong tư duy, phương thức lãnh đạo của Đảng để rút ra những bài học thực tiễn luôn luôn cần thiết trong bất kỳ giai đoạn nào của cách mạng Việt Nam.
Những cửa hàng mậu dịch quốc doanh như thế này là đặc trưng của một thời kỳ kinh tế tập trung bao cấp trước năm 1986.
Khi đó chỉ có nhà nước mới được quyền thu mua và bán các mặt hàng nhu yếu phẩm cần thiết.
Mọi hoạt động mua bán ở bên ngoài đều bị coi là phạm pháp.
Theo giáo sư tiến sĩ Trần Văn Bính, nguyên Viện trưởng Viện Văn hóa Phát triển. Có ai tích cực.
Việc duy trì hình thức làm việc nhưng không được hưởng theo nhu cầu, chỉ phù hợp trong một giai đoạn đặc thù mà thôi.
Đúng là cái thời kỳ chúng ta bao cấp thì rõ ràng là cái tư duy con người bị hạn hẹp.
Tất cả chỉ trông chờ vào một nguồn thôi, nguồn nhà nước thôi.
Thế thực ra một cái tư duy như vậy, quả thực là trong điều kiện chiến tranh thì nó cần thiết.
Nhưng hết chiến tranh rồi thì tư duy đó kìm hãm sự phát triển của đất nước một cách ghê gớm.
Trong nhiều văn kiện Đại hội Đảng đã đánh giá, việc tập trung mô hình bao cấp trong một thời gian dài.
Nhất là giai đoạn sau khi đất nước thống nhất năm 1975 đến năm một nghìn chín.
Có nhiều sai lầm khiến đất nước rơi vào khủng hoảng trầm trọng.
Việc không thừa nhận nền kinh tế nhiều thành phần khiến nguồn cung cấp hàng hóa trở nên khan hiếm.
Hậu quả là nền kinh tế Việt Nam có những năm lạm phát lên tới 700%.
Hệ quả rõ nhất là nó không chấp nhận cái kinh tế thị trường, cái quan hệ thị trường, cái sản xuất hàng hóa.
Do đó nó triệt tiêu mất cái động lực để thúc đẩy cái sự phát triển năng động của cái nền kinh tế.
Và một cái điểm nữa.
Trong cái hệ quả của nó tức là nó làm cho cái sản xuất nó kém phát triển, nó trì trệ.
Cái người lao động người ta cũng không quan tâm đến cái kết quả lao động sản xuất.
Trước hiệu quả kém của một nền kinh tế tập trung bao cấp, dưới áp lực của thực tiễn ngày càng lớn.
Với dũng khí tự phê phán và với phương châm nhìn thẳng vào sự thật.
Đảng đã tiến hành công cuộc đổi mới đất nước bắt đầu từ Đại hội Đảng 6.
Trong bối cảnh khốn khó của đêm tối trước.
Đổi mới đã có những đột phá táo bạo của những người mở đường.
Những chính sách tạo động lực cho phát triển như khoán 10, khoán 100 trong nông nghiệp đều được bật đèn xanh.
Công cuộc đổi mới này đã đánh dấu một bước phát triển mới, một sự thay đổi tư duy của Đảng.
Cái đổi mới mà lớn nhất mà thu được đó là chuyển cái nền kinh tế tập trung quan liêu bao cấp.
Sang cái nền kinh tế thị trường theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Nhưng mà cái quá trình đó rất là lâu dài mới dám quyết định như thế.
Trong cái đổi mới của Đại hội 6 là bắt đầu bằng đổi mới tư duy.
Tức là nhận thức lại, nhận thức cho đúng cái quy luật của chủ nghĩa xã hội.
Của kinh tế xã hội chủ nghĩa, thế rồi nhận thức cho đúng những vấn đề của thời kỳ quá độ.
Và đặc biệt là trong đổi mới tư duy đó thì chú ý cái tư duy kinh tế.
Ngọn gió đổi mới của Đảng đến từ Đại hội 6 đã bắt kịp thời cơ.
Phù hợp với thực tiễn phát triển và hợp lòng dân.
Từ một nước phải nhập khẩu gạo, chỉ ít năm sau đổi mới.
Việt Nam trở thành một trong những nước xuất khẩu gạo lớn của thế giới.
Cũng từ một nước mà tình trạng lạm phát tới vài trăm phần trăm.
Nhờ đổi mới, lạm phát quay trở về một con số.
Từ một nền kinh tế tập trung, quan liêu, bao cấp, chỉ có một thành phần.
Việt Nam đã hoàn thành thể chế kinh tế thị trường theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Với tốc độ tăng trưởng cao. Nhìn vào thành tựu sau 30 năm đổi mới của đất nước.
Cũng là lúc chúng ta nhìn ra những bài học thành công và thất bại.
Để tiếp tục có những tư duy và hành động mới.
Phù hợp với thực tiễn, tạo động lực cho sự phát triển ngày nay.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thừa Thiên Huế vừa tổ chức.
Hội nghị triển khai công tác an toàn phòng cháy chữa cháy.
Bảo vệ Đại hội Đảng bộ tỉnh Thừa Thiên Huế lần thứ 15.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Tại hội nghị, Giám đốc Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Thừa Thiên Huế.
Quán triệt chỉ đạo các đơn vị triển khai đồng bộ lực lượng, phương tiện, biện pháp phòng ngừa.
Để bảo vệ an toàn tuyệt đối các địa bàn, mục tiêu quan trọng, không để cháy nổ xảy ra.
Trong đó tập trung phối hợp với các ban ngành tổ chức tuyên truyền.
Kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy các kho vật liệu nổ.
Các chợ, trung tâm thương mại xăng dầu, ga khí hóa lỏng.
Các mục tiêu trọng điểm và địa điểm tổ chức Đại hội Đảng bộ.
Các đơn vị nghiệp vụ đảm bảo đầy đủ phương tiện và quân số ứng trực 24 trên 24 giờ trong ngày.
Với tinh thần sẵn sàng chiến đấu cao nhất nhằm bảo vệ an toàn tuyệt đối.
đại hội đảng bộ tỉnh thừa thiên huế lần thứ mười năm nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Vào sáng qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Đồng Văn Tây, sinh năm 1900.
Và Nguyễn Văn Hải Em, sinh năm 1990, cùng trú tại huyện Phú Tân.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 11 giờ ngày 4 tháng 10, trong lúc uống rượu.
Tây phát hiện ông Eji Maruyama, quốc tịch Nhật Bản, đi bộ ngang qua.
Tây đã rủ Hải Em đi theo để cướp giật tài sản.
Khi đến khu vực ấp Trung Hòa, xã Tân Trung, huyện Phú Tân.
Ông Eiji Maruyama lấy điện thoại ra sử dụng.
Hải em đã đến áp sát và giật chiếc điện thoại nhưng bị ông Maruyama lấy lại và bỏ vào túi.
Hải em tiếp tục đến móc túi lấy ví tiền nhưng không được.
Thấy vậy, Tây liền giật chiếc điện thoại trong túi quần ông Eiji Maruyama.
Sau đó cả hai cùng bỏ chạy.
Sau khi nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân đã xác định được đối tượng.
Đồng thời ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Đồng Văn Tây và Hải Em.
Còn tại Bình Định, vào khoảng rạng sáng hôm qua.
Cảnh sát 113 công an tỉnh đã cử lực lượng phối hợp với công an các phường và cảnh sát cơ động.
Tổ chức triển khai lực lượng có mặt kịp thời trấn áp hai nhóm côn đồ.
Với hàng chục đối tượng dùng hung khí nguy hiểm để truy đuổi và đánh chém nhau.
Từ phường Trần Hưng Đạo đến phường Thị Nại, thành phố Quy Nhơn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tuy nhiên, trước khi lực lượng công an đến, đã có ba đối tượng bị chém trọng thương.
Gồm Trần Minh Trung, Nguyễn Đăng Huy cùng sinh năm 1988 và Phạm Minh Hòa sinh năm 1992.
Trong đó Nguyễn Đăng Huy bị chém từ phía sau lưng, tính mạng nguy kịch, hiện đang được cấp cứu.
Hiện công an thành phố Quy Nhơn đã cử lực lượng trinh sát và điều tra viên khẩn trương tiến hành xác minh.
Làm rõ các đối tượng có liên quan để xử lý theo pháp luật về hành vi cố ý gây thương tích.
Và gây rối trật tự công cộng.
Vào sáng qua, tổ tuần tra kiểm soát giao thông số 2, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông.
Đang làm nhiệm vụ tại km 874 quốc lộ 14 thuộc phường Nghĩa Phú, thị xã Gia Nghĩa.
Đã phát hiện bắt giữ một đối tượng có hành vi trộm cắp xe máy.
Khi đang làm nhiệm vụ, tổ công tác phát hiện một thanh niên điều khiển xe mô tô có biểu hiện chạy quá tốc độ.
Tổ công tác đã ra hiệu dừng xe để kiểm tra và phát hiện ổ khóa xe có dấu hiệu bị phá.
Người điều khiển không có giấy tờ hợp lệ.
Kiểm tra người và phương tiện, lực lượng công an thu giữ một vam phá khóa.
Qua khai thác nóng, đối tượng khai tên là Phạm Bạch Hổ, sinh năm 1985.
Trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Chiếc xe mô tô là tăng vật mà đối tượng vừa lấy trộm của một người dân.
Tại khu vực nhà thờ chính tòa thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Và đang trên đường đưa vào thành phố Hồ Chí Minh để tìm nơi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Hiện đối tượng và tang vật đã được bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Đắk Nông điều tra theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, thời gian qua các cơ quan chức năng của thành phố Vị Thanh.
Đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền và đưa ra xét xử công khai nhiều vụ án cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố, loại tội phạm này lại diễn biến phức tạp.
Gia tăng cả về số vụ lẫn tính chất mức độ.
Nhiều đối tượng phạm tội tuổi đời còn rất trẻ nhưng lại rất hung hãn.
Sẵn sàng dùng hung khí tấn công người khác bất chấp hậu quả.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Mới đây, anh Đinh Minh Thật đi xe mô tô từ xã Tân Tiến, thành phố Vị Thanh.
Về trung tâm thành phố trên quốc lộ 61 lúc nửa đêm.
Khi đến đoạn thuộc ấp Mỹ Hiệp 1, xã Tân Tiến.
Thì anh Thật thấy một thanh niên đang đứng bên đường nghe điện thoại rất giống người quen.
Nên anh dừng xe lại xem, nhưng không phải rồi đi tiếp.
Nhưng chỉ một lát sau, anh Thật đã bị tấn công.
Phải vào viện cấp cứu mà không biết nguyên nhân do tại sao. Thì đến cái đoạn đường nối Vị Thanh Thơ đó khỏi.
Tí thì gặp hai anh niên cướp đầu xe, dùng dao chém nhiều nhát vào mặt. Tôi dùng tay đỡ rồi sau đó tôi mới phóng ra. Rồi nó nói một trong một trong hai, nó nói là mới mốt chạy đàng hoàng nha. Rồi lúc đó là tôi la người quen rồi nó mới bỏ chạy về. Từ thông tin nạn nhân cung cấp, Công an thành phố Vị Thanh nhanh chóng xác định được hung thủ.
Và tiến hành bắt khẩn cấp đối với Trần Hoàng Kha, 21 tuổi, trú ấp Mỹ Hiệp 1, xã Tân Tiến.
Tại cơ quan điều tra, Kha khai nhận vì cho rằng anh Thật xúc phạm mình.
Nên nhờ bạn chở đuổi theo, chém cho bỏ ghét.
Dạ, lúc em cũng có cự lộn trong điện thoại rồi em có tí rượu nữa.
Em cũng bực bội. Em chạy sát vô người em cũng hơi nóng.
Nguyễn Hoàng Kiên, trú ấp 6, xã Vị Tân, thành phố Vị Thanh, đối tượng bị công an thành phố Vị Thanh bắt trước đó vài ngày.
Cũng về hành vi cố ý gây thương tích.
Tuy chưa đủ 18 tuổi nhưng Kiên rất côn đồ, hung hãn.
Vì không hài lòng với việc khám chữa bệnh của các bác sĩ tại.
Cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hậu Giang.
Kiên đã về nhà lấy dao quay lại bệnh viện, chửi bới, đập phá và đâm một bảo vệ gây thương tích 6%.
Theo thống kê của Công an thành phố Vị Thanh, nếu như cả năm
Trên địa bàn chỉ xảy ra 5 vụ cố ý gây thương tích.
Thì từ đầu năm 2015 đến nay, tại thành phố đã xảy ra đến 18 vụ, làm bị thương 18 người.
Cơ quan điều tra đã bắt xử lý 31 đối tượng.
Sự du nhập của lối sống bạo lực.
Đã tác động hình thành thói coi thường sức khỏe của người khác.
Nhiều khi chỉ một hiềm khích nhỏ không được can ngăn kịp thời.
Cũng dẫn đến hành động cố ý gây thương tích.
Tình trạng thất nghiệp dẫn đến một số đối tượng thanh thiếu niên không công ăn việc làm.
Thiếu sự giáo dục, quản lý của gia đình, tụ tập, ăn chơi lêu lổng dẫn đến vi phạm pháp luật.
Các mâu thuẫn, xung đột trong xã hội chưa được phát hiện và xử lý kịp thời.
Cũng đây cũng là nguyên nhân chính dẫn đến vấn đề tội phạm cố ý gây thương tích.
Đối tượng Phạm Hoàng Kha, Nguyễn Hoàng Kiên.
Rồi đây sẽ phải trả giá như các bị cáo trong phiên tòa này.
Trong đó có bị cáo bị tuyên phạt đến 22 năm tù.
Cho thói côn đồ, coi thường pháp luật, tính mạng và sức khỏe của người khác.
Kẻ phạm tội sẽ phải bị trừng trị.
Nhưng để phòng ngừa tội phạm thì nền tảng giáo dục gia đình là điều quan trọng nhất.
Tuy nhiên, thời gian qua, vấn đề này dường như đang ngày càng bị xem nhẹ.
Chương trình tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Vừa tổ chức khai giảng lớp tập huấn công tác cứu nạn cứu hộ khu vực phía Bắc.
Tham gia lớp tập huấn có các đồng chí là chỉ huy đội phụ trách công tác cứu nạn cứu hộ.
Chỉ huy đội tham mưu, cán bộ phụ trách huấn luyện.
Thuộc các công an các tỉnh, cảnh sát phòng cháy chữa cháy khu vực phía Bắc.
Trong thời gian 21 ngày, các học viên được truyền đạt những nội dung cơ bản.
Nhưng một số vấn đề trọng tâm cần tập trung triển khai đối với công tác cứu nạn cứu hộ.
Giới thiệu và hướng dẫn thực hành tính năng, tác dụng và phương pháp bảo quản, bảo dưỡng phương tiện.
Thiết bị dụng cụ được trang bị trên xe cứu nạn cứu hộ.
Các học viên được huấn luyện về các bài học nâng cao thể lực.
Các kỹ năng cứu nạn cứu hộ, đội hình cứu hộ cứu nạn trên sông nước, sự cố sập nhà hay tai nạn giao thông.
Đây cũng là dịp để các học viên trao đổi, nắm bắt và thực hành một số kỹ năng.
Thao tác và các đội hình cứu nạn cứu hộ cơ bản.
Khi trở về đơn vị có thể tổ chức huấn luyện lại và tham gia trực tiếp xử lý các sự cố tai nạn xảy ra trên địa bàn quản lý.
Công tác quản lý và bảo vệ rừng trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa trong thời gian qua luôn được quan tâm, chú trọng.
Bằng chứng là nhiều vụ phá rừng lớn đã được ngăn chặn và xử lý kịp thời.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy là công tác bảo vệ rừng vẫn đang đứng trước nhiều thách thức.
Đòi hỏi các ngành chức năng, địa phương và chủ rừng phải có sự phối hợp chặt chẽ.
Nhằm giữ vững những cánh rừng còn lại ở Khánh Hòa.
Khi tình hình phá rừng ở Khánh Vĩnh đã dần được kiểm soát.
Thì những điểm nóng khai thác lâm sản ở Vạn Ninh lại xuất hiện.
Lợi dụng địa hình phức tạp, lực lượng kiểm lâm địa bàn mỏng.
Các đối tượng đã vào rừng khai thác và vận chuyển lâm sản trái phép.
Trước tình hình này, Chi cục Kiểm lâm tỉnh đã điều động lực lượng.
Phối hợp với chính quyền địa phương đóng chốt ngay cửa rừng.
Chỉ trong một thời gian ngắn, tình trạng phá rừng ở Vạn Ninh đã giảm hẳn.
Tuy nhiên vẫn còn một số các đối tượng vẫn còn lén lút vào rừng hoạt động.
Lợi dụng những cái lúc sơ hở anh em để mà lén lút vận chuyển bằng đường sông và đường bộ.
Đường bộ chủ yếu vận chuyển bằng Honda và đi vào các cái ngõ ngách.
Né tránh các lực lượng.
Tuy nhiên, công tác phối hợp giữa ba lực lượng rất là tốt.
Chúng tôi đã phối hợp nhịp nhàng, có những thông tin.
Có cái cách làm bố trí rất hợp tình hợp lý.
Theo thống kê của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Khánh Hòa, đến đầu tháng 10 năm 2015.
Lực lượng kiểm lâm đã phát hiện 426 vụ vi phạm, tịch thu 641 mét khối gỗ các loại.
Cùng với nhiều phương tiện tham gia vận chuyển.
Những con số này cho thấy tình trạng khai thác vận chuyển lâm sản trái phép vẫn còn diễn ra.
Sức ép tại những cánh rừng vẫn còn khá lớn.
Nguyên nhân chính được ngành chức năng lý giải là do chính phủ đã đóng cửa rừng.
Nguồn lâm sản khai thác hợp pháp không còn, trong khi nhu cầu sử dụng gỗ trong xã hội rất lớn.
Bên cạnh đó, đời sống của đồng bào dân tộc thiểu số tại nhiều nơi có rừng còn nhiều khó khăn.
Đây chính là điều kiện để các đối tượng lâm tặc lôi kéo bà con tham gia vào khâu vận chuyển.
Về cái định hướng mà tuyên truyền về một mặt để nâng cao nhận thức của người dân.
Nhưng mà bên cạnh đó thì cũng tham mưu cho chính quyền địa phương làm thế nào.
Để mà tạo cái diện tích đất sản xuất để cho đồng bào dân tộc ở địa phương ở Khánh Vĩnh hiện nay là.
Ở các cái xã mà có rừng là chủ yếu đồng bào dân tộc thiếu đất sản xuất rất là nhiều.
Cho nên là dẫn đến tình trạng hiện nay là có một số nơi đồng bào dân tộc lấn chiếm đất rừng.
Chủ yếu là rừng trồng của hai công ty trên địa bàn huyện.
Lực lượng kiểm lâm cũng cho biết hiện lâm tặc đang sử dụng các tuyến đường do hai công ty lâm sản hình thành trước kia.
Để thực hiện vận chuyển gỗ ra khỏi rừng.
Do đó, lực lượng kiểm lâm phải tổ chức nhiều đợt truy quét sâu vào rừng.
Nhằm triệt phá các tụ điểm đang khai thác, thu giữ các phương tiện tham gia vào vận chuyển.
Phát hiện gỗ thì chúng tôi là không có cái phương tiện để mà vận chuyển cái số gỗ này về.
Tại vì gỗ là trong cái đường sâu và phải có cái phương tiện mà đặc chủng vận chuyển về.
Nhưng mà không có cái phương tiện.
Chúng tôi thuê mướn nhưng mà hầu hết là các cái chủ xe ta không dám chở.
Sợ lâm tặc là trả thù hù dọa.
Có thể nói, tình hình phá rừng đã dần được kiểm soát, nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Và một khi các lực lượng chức năng lơ lỏng trong công tác quản lý.
Thì các đối tượng sẽ sẵn sàng quay trở lại khai thác lâm sản.
Cứ như thế, nhiều cánh rừng dần bị thu hẹp.
Lần đầu tiên lễ gặp mặt biểu dương những gia đình tiêu biểu sinh con một bề là gái.
Nuôi dạy con ngoan, học giỏi thành đạt đã được Chi cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình tỉnh Khánh Hòa.
Tổ chức tại Nha Trang vào sáng ngày hôm qua 20 tháng 10.
Gia đình được tôn vinh tại hội nghị là những gia đình điển hình.
Vượt lên tư tưởng định kiến trọng nam khinh nữ, chăm lo hạnh phúc nuôi dạy các con nên người.
Hoạt động này nằm trong chuỗi chiến dịch truyền thông mất cân bằng giới tính khi sinh do Trung ương phát động.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe nhiều chia sẻ kinh nghiệm của các gia đình về xây dựng gia đình hạnh phúc.
Nuôi con thành đạt khi sinh con một bề là gái.
Dịp này các gia đình còn được ban tổ chức trao giấy chứng nhận và quà lưu niệm.
Hiện tỷ số mất cân bằng giới tính khi sinh tại Khánh Hòa đang ở trong nhóm nguy cơ cao.
Bình quân là 109,4 bé trai trên 100.
Đặc biệt ở một số xã phường, mức chênh lệch lên đến 140 đến 150, thậm chí là 173 bé trai trên 100 bé gái.
Suốt 3 năm qua, câu lạc bộ Teen Đà Nẵng đã thực hiện nhiều hoạt động từ thiện có ý nghĩa đối với người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn Đà Nẵng.
Như thường lệ, cứ sáng mùng 1 và ngày rằm hàng tháng.
Các thành viên trong câu lạc bộ Teen Đà Nẵng lại có mặt tại con ngõ 80.
đường Tiểu La, thành phố Đà Nẵng để chuẩn bị nấu cơm chay miễn phí cho những người lao động nghèo.
Việc tới quán cơm chay vào trưa ngày rằm và mùng 1 đã không còn là điều xa lạ với những người lao động trong gần 3 năm qua.
Cùng chung mong muốn giúp đỡ, chia sẻ những hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn Đà Nẵng.
Một số bạn trẻ mà chủ yếu là học sinh, sinh viên Đà Nẵng đã gặp gỡ kết nối, thành lập nên câu lạc bộ Teen Đà Nẵng.
Phương châm hoạt động của câu lạc bộ là mang niềm vui đến với người nghèo.
Để có kinh phí làm từ thiện, ngoài số tiền tự đóng góp, các thành viên cùng nhau bán nước, bánh mì, thu lượm ve chai.
Thiếu kinh phí, thiếu nhân lực, câu lạc bộ đã gặp rất nhiều khó.
Ứng yêu cầu. Tái cơ cấu kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng còn chậm.
Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng cũng cho biết, thời gian tới đây, việc thực hiện Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP sẽ tạo thêm nhiều cơ hội, thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội nước ta.
Nhất là tăng mạnh xuất khẩu, thu hút đầu tư nước ngoài, góp phần tăng trưởng kinh tế cao hơn.
Nhưng chúng ta cũng phải đối mặt với những khó khăn thách thức.
Việc thực hiện thành công hiệp định TPP sẽ tùy thuộc rất lớn vào sự nỗ lực phấn đấu nâng cao nội lực và sức cạnh tranh của từng sản phẩm, từng doanh nghiệp và của cả nền kinh tế.
Giao thông rất đông.
Trong các khung giờ từ 6 giờ 40 đến 8 giờ 30 và 16 giờ đến 19 giờ 30, 100% cán bộ chiến sĩ được huy động làm công tác hướng dẫn, chỉ huy, phân luồng giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp với các lực lượng của phòng cảnh sát trật tự, phòng KPK20, lực lượng bảo vệ dân phố, tự quản, thanh niên tình nguyện hướng dẫn, phân luồng tại các tuyến đường phố trên địa bàn thành phố.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông đã tập huấn, hướng dẫn công tác chỉ huy và điều khiển giao thông cho lực lượng cảnh sát cơ động.
Trong ngày đầu ra quân, lực lượng chức năng đã tổng xử lý được 998 trường hợp vi phạm, trong đó mô tô là 776 trường hợp.
Hôm qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Cảng hàng không Sân bay Quốc tế Tân Sơn Nhất tổ chức lễ ra quân tình nguyện đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường khu vực xung quanh sân bay Tân Sơn Nhất thuộc các địa bàn quận Tân Bình, Phú Nhuận và Gò Vấp.
Hơn 150 cán bộ chiến sĩ thuộc các đơn vị Công an thành phố Hồ Chí Minh, Cảng hàng không sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, Sở Giao thông Vận tải, Thanh niên xung phong và khu quản lý giao thông đô thị số 1 đã tham gia buổi lễ ra quân.
Theo đánh giá từ nhiều năm nay, khu vực xung quanh sân bay đã và đang trở thành điểm nóng về tình hình an ninh trật tự và trật tự công cộng, gây mất vẻ mỹ quan đô thị, đặc biệt là tình trạng xe taxi đậu đỗ, dừng đón trả khách không đúng quy định, chiếm dụng lòng lề đường gây ùn tắc giao thông.
Đáng lưu ý, dự án đường Phạm Văn Đồng, đoạn vòng xoay trên đường Trường Sơn, quận Tân Bình sắp hoàn thành, lượng xe đổ về khu vực sân bay sẽ nhiều hơn. Do đó, việc phối hợp lực lượng nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, hạn chế khắc phục những nguyên nhân xảy ra ùn tắc tại khu vực cửa ngõ ra vào sân bay là rất cần thiết.
Cảng Tân Nhất thì năm 2014 là đón trên 22 lượt triệu hành khách rồi. Và năm nay là 9 tháng đầu năm là cũng đã đạt con số là 20 triệu hành khách. Và năm 2015 là chúng tôi ước đạt là trên 25 triệu.
Như vậy là cái lượng khách đến đây là vô cùng lớn, một ngày là 150.000 lượt khách đi và đến và trên 20.000 lượt phương tiện ra vào thì bạn thấy là mức độ quá tải.
Chính vì vậy là cảng đã phối hợp với các cơ quan ban ngành để làm sao mà đưa lại cái sự thuận tiện cho hành khách, giảm thiểu những cái phiền hà cho hành khách.
Theo kế hoạch thực hiện, các lực lượng liên quan tăng cường công tác tuần tra kiểm soát tại các khu vực tuyến đường.
Gần sân bay từ 6 giờ đến 22 giờ hàng ngày, giải quyết tốt trật tự lòng lề đường, xử lý các trường hợp xe dừng, đậu đổ không đúng nơi quy định.
Xây dựng cơ chế thông tin liên lạc, xử lý tình huống đảm bảo khi có sự cố xảy ra sẽ giải quyết kịp thời.
Cụm cảng hàng không đảm bảo khu vực bên trong và thường xuyên liên lạc với lực lượng chức năng điều tiết phân luồng lượng phương tiện ra vào cảng.
Khi sự cố ùn tắc xảy ra thì các lực lượng thực hiện chế độ thông tin liên lạc và bố trí lực lượng triển khai theo phương án đã xác định.
Trong quá trình phối hợp nhịp nhàng giữa các đơn vị thì chúng tôi sẽ huy động các lực lượng để cùng tiến hành khảo sát.
Đặc biệt là khảo sát những tuyến đường ra vào khu vực sân bay để xem những tuyến đường này có những bất cập, những cái bất hợp lý gì về tổ chức giao thông.
Và các cơ quan chức năng phải vào cuộc để điều chỉnh và khắc phục những cái bất hợp lý này.
Thời gian thực hiện phối hợp lực lượng đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường khu vực xung quanh sân bay.
Từ ngày 20 tháng 10 năm 2015 đến ngày 7 tháng 2 năm 2016 nhằm đáp ứng yêu cầu trật tự, an ninh, an toàn trên địa bàn sân bay Tân Sơn Nhất.
Đồng thời, các đơn vị cũng phối hợp kiểm tra cơ sở hạ tầng, khảo sát kiến nghị các bất cập về tình trạng an toàn giao thông.
Và đề xuất các định hướng lâu dài đảm bảo khu vực được thông suốt.
Vào sáng qua, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã tổ chức lễ thông xe.
Dự án đầu tư xây dựng công trình mở rộng quốc lộ 1A qua địa bàn tỉnh Quảng Trị với tổng chiều dài là 70 km.
Dự án đầu tư xây dựng công trình mở rộng quốc lộ 1A đoạn qua tỉnh Quảng Trị được khởi công vào tháng 9 năm 2013.
dự án được chia làm hai đoạn trong đó đoạn km số bảy trăm bốn mươi một cộng một trăm bảy mươi đến km bảy trăm năm mươi sáu cộng bảy trăm linh năm dài mười năm km

Được đầu tư theo hình thức BOT do liên danh Công ty Cổ phần Tập đoàn Trường Thịnh và Tổng Công ty Xây dựng Trường Sơn với nguồn vốn trên 1.000 tỷ đồng.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn do vướng mắc mặt bằng và thời tiết không thuận lợi, nhưng dự án này đã hoàn thành vượt tiến độ hợp đồng hơn 2 tháng, sớm hơn so với yêu cầu của chính phủ.
Khi đưa vào khai thác, các dự án nêu trên góp phần kiềm chế, giảm thiểu tình trạng ùn tắc, tai nạn giao thông, ổn định môi trường dân sinh khu vực ven dự án và kết nối giao thông, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội ở tỉnh Quảng Trị cùng khu vực miền Trung nói riêng và cả nước nói chung.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ, Bộ Công an vừa tổ chức hội nghị tổng kết 5 năm thực hiện cuộc vận động xây dựng phong trào văn hóa giao thông với bình yên sông nước.
Qua 5 năm thực hiện, cuộc vận động xây dựng phong trào văn hóa giao thông với bình yên sông nước mang lại nhiều kết quả thiết thực, tạo được sự lan tỏa trong toàn xã hội.
Từ đó có tác dụng tích cực đến ý thức tự giác chấp hành pháp luật, xử sự có văn hóa khi tham gia giao thông, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông, giảm tai nạn giao thông.
Trong 5 năm, các địa phương trong toàn quốc đã in ấn phát hành hơn 1,5 triệu tờ rơi, băng rôn, khẩu hiệu, phát gần 390.000 áo phao, vận động hàng trăm ngàn lượt chủ phương tiện ký cam kết không vi phạm luật an toàn giao thông đường thủy nội địa, tổ chức cuộc thi sáng tác ca khúc về an toàn giao thông với hơn 400 tác phẩm tham gia, xây dựng hơn 1.600 mô hình văn hóa giao thông, điển hình như các địa phương Hải Phòng, Quảng Ninh, Cần Thơ, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng kết 5 năm thực hiện cuộc vận động, ban tổ chức đã tặng.
Bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho 11 tập thể và cá nhân, bằng khen của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cho 60 tập thể cá nhân có thành tích trong thực hiện cuộc vận động.
Vâng, thưa quý vị, và sau đây là cụm thông tin về các vụ tai nạn xảy ra tại Bình Dương và Khánh Hòa.
Sáng qua 20 tháng 10, một vụ tai nạn thương tâm đã xảy ra trên quốc lộ 1K, đoạn qua ngã tư Bình Thung, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương, khiến một phụ nữ tử vong.
Thời điểm trên, bà Võ Thị Mẫn chạy xe đạp băng ngang.
Giao lộ để qua đường, nhưng không may bị xe tải tông trúng, nạn nhân bị kéo lê một đoạn dẫn tới tử vong.
còn tại khánh hòa trên quốc lộ một a thuộc địa bàn xã vĩnh phương thị xã dĩ an thị xã dĩ an thị xã vĩnh phương thị xã dĩ an thị xã dĩ an thị xã dĩ an thị xã dĩ an